Thưa quý vị, tại Việt Nam, dịch bệnh cơ bản đang được kiểm soát, tuy nhiên số ca mắc mới có xu hướng tăng tại một số tỉnh, thành phố.
Để tiếp tục chủ động tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp mắc, quản lý hiệu quả các ca bệnh COVID-19.
Trong bối cảnh cả nước đang thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Mới đây, Bộ Y tế đã ban hành quy định mới về cách xác định phân loại F0 và F1.
Hiện vẫn còn một số băn khoăn về hiệu quả và sự phù hợp của quy định.
Để trả lời cho vấn đề này, trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Viết Nhung, Giám đốc Bệnh viện Phổi Trung ương.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo quy định mới, xét nghiệm nhanh kháng nguyên có kết quả dương tính đã được coi là F0.
Thay vì trước đây là phải có kết quả xét nghiệm PCR.
Cùng với đó, Bộ Y tế định nghĩa người tiếp xúc gần F1 là một trong số các trường hợp sau.
Người có tiếp xúc cơ thể trực tiếp với F trong thời kỳ lây truyền của F.
Người đeo khẩu trang có tiếp xúc, giao tiếp trong vòng 2 mét hoặc trong cùng không gian hẹp.
Kín và tối thiểu trong thời gian 15 phút với ca bệnh xác định F khi đang trong thời kỳ lây truyền của F.
Người không đeo khẩu trang có tiếp xúc giao tiếp gần trong vòng 2 mét.
Hoặc ở trong cùng không gian hẹp, kín với f trong thời kỳ lây truyền của f.
Người trực tiếp chăm sóc, khám và điều trị ca bệnh xác định F khi đang trong thời kỳ lây truyền của F.
mà không sử dụng đầy đủ các phương tiện phòng hộ cá nhân.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Viết Nhung đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa bác sĩ, mới đây thì Bộ Y tế đã đưa ra một quy định mới về cách xác định F0 và F1.
Ông đánh giá như thế nào về quy định mới này ạ?
Quy định như thế để chúng ta thấy rằng là cái việc giám sát dịch nó quan trọng.
Một là xác định những người mà bị mắc bệnh như thế sớm hơn.
Nếu không chúng ta cứ đợi real time PCR chúng ta mới tính rằng là bệnh thì muộn quá.
Có những chỗ thì đợi đến 2-3 ngày thì rất là tai hại.
Chúng ta có test nhanh là cảnh giác ngay rồi, phải cách ly ngay.
Ta gọi là bóc tách ra khỏi cộng đồng thì chính cách ly đấy là bóc tách.
Không phải đem đi đâu mới gọi là bóc tách.
Ngay ở tại nhà người ta cũng là bóc tách.
Điểm thứ hai là định nghĩa những trường hợp tiếp xúc gần đấy.
Để biết rằng là những người đấy là có nguy cơ để cảnh giác ngay.
Cảnh giác ngay là gì? Cảnh giác ngay là mình phải theo dõi xem là có triệu chứng hay không.
Thậm chí là sau một ngày, 2 ngày mình cũng làm test nhanh.
Để đảm bảo rằng là như thế là không lây.
Thông thường với cái chủng Delta thì trong vòng 5 ngày mà vẫn âm tính thì tương đối là an toàn.
Cẩn thận hơn thì là 7 ngày.
Sau 7 ngày.
Chưa nói đến chuyện chủng Omicron.
Omicron thì nó còn nhanh hơn nữa.
Thì đấy là những cái lợi ích mà người dân phải biết được.
Đồng thời là những nhà quản lý y tế cũng nắm được.
Để thấy rằng là ra những quyết định chính sách nó cũng sẽ là tốt hơn.
Nó rõ ràng hơn.
Điều quan trọng là những cái khái niệm nó phải rất rõ ràng.
Để người ta thực hiện nó chỉ hiểu một ý thôi.
Bây giờ cùng một cái chỗ địa phương này thì hiểu thế này, địa phương khác thì hiểu thế khác.
Hết sức là tai hại.
Một trong những quy định mới về cách xác định F1 đó là.
Phải tiếp xúc trực tiếp đối với cơ thể của F0.
Ví dụ như là bắt tay, ôm hôn thì mới được coi là F1.
Theo ông, quy định này có phù hợp hay không ạ?
Khi mà căn bệnh Covid-19 là một căn bệnh truyền nhiễm qua đường hô hấp.
Đấy chỉ là một tình huống thôi.
Còn trong đó nó còn 4 tình huống cơ.
Cho nên chúng ta phải hiểu toàn diện là những người mà có nguy cơ.
Tiếp xúc với những người đã nhiễm Sars CoV 2.
Là những người có nguy cơ nhiều nhất.
Chính là những người tiếp xúc gần.
Tiếp xúc gần là có thể rất gần.
Là bắt tay rồi là ôm hôn này, tất cả những cái đó là một hình gián tiếp thôi.
Chứ không phải rằng vì những cái đó là lây truyền virus.
Phải hiểu vấn đề là như thế.
Thế còn những tình huống khác nữa cơ mà.
Còn ba tình huống khác nữa.
Thế chúng ta phải hiểu như thế để thấy rằng là.
Những ai mà có nguy cơ khi mà tiếp xúc với những người đã nhiễm Sars CoV-2.
Thì phải cảnh giác trong vòng ít nhất là 5 ngày.
Mà tốt nhất phải là 7 ngày.
Với chủng Delta.
Thì đấy là cái khuyến cáo mà quan trọng là chúng ta hiểu.
Và chúng ta thực hành như thế nào nữa.
Vâng, cũng theo quy định mới lần này.
Thì việc xác định F1 sẽ bó hẹp hơn.
So với trước đây.
Ví dụ như những người đi cùng trên một chuyến xe.
Hay là cùng làm việc trong một tòa nhà.
Thì sẽ không bị coi là F1.
Vậy theo ông, liệu nó có an toàn?
Khi mà các biến chủng gần đây thì lây lan rất là nhanh ông ạ?
Chủng Omicron thì nó chỉ khác những chủng khác ấy.
Không phải vấn đề là đường lây nó khác nhau.
Mà vấn đề là thời gian nhân lên của nó rất là nhanh.
Và cái tính chất lây vì nó nhân lên nhanh.
Cho nên là từ lúc nhiễm cho đến lúc mà nhiều virus.
Là nó trong thời gian rất là ngắn.
Chính vì thế mà cái virus nó càng nhiều.
Thì khả năng lây lan càng nhiều.
Người ta có thể nói và nó sẽ ra ngoài không khí.
Rất là nhiều hàm lượng virus rất là cao.
Thì cái đó là nguy cơ nó sẽ lớn hơn.
Chứ còn với những biện pháp như chúng ta khuyến cáo.
Thì nó vẫn an toàn.
Như vậy thì tôi nói rằng là với F1 như thế.
Và dùng khẩu trang chuẩn.
Rồi kính chắn giọt bắn.
Là chúng ta vẫn có thể an toàn đối phó được.
Nhưng nguy cơ thì sẽ cao hơn.
Bởi vì cái gọi là hàm lượng virus trong không khí.
Khi mà tiếp xúc gần nó sẽ cao hơn.
Như vậy thì quy định mới này.
Thì sẽ không thể hoàn toàn an toàn.
Và chúng ta vẫn có thể bỏ lọt F1.
Tuy nhiên, theo ông thì nó có phải là sự phù hợp?
Với cái điều kiện mà chúng ta đang phải thích nghi hiện nay không ạ?
Chúng ta chấp nhận ở trong cộng đồng.
Vẫn có những người nhiễm SARS CoV 2.
Mà chúng ta không phát hiện được.
Cái này tôi muốn nhấn mạnh.
Nó khác hẳn với môi trường bệnh viện.
Môi trường bệnh viện chúng tôi không cho phép.
Là có những trường hợp nhiễm Sars CoV 2.
Mà trong những bệnh phòng.
Có những người bệnh khác.
Bởi vì người ta đang có bệnh nền.
Bây giờ nếu như lây nhiễm chéo.
Ở trong bệnh viện sẽ rất là nguy hiểm.
Nhưng nếu mà nguồn lây mà chúng ta thực hành tốt.
Mọi người cứ đi ra ngoài là đeo khẩu trang.
Thì sẽ rất là ổn.
Và tới đây thì chúng ta cũng nên có.
Những các kế hoạch.
Để kiểm soát dịch.
Ví dụ như là bệnh viện an toàn.
Thế nào, trường học an toàn là thế nào.
Khu du lịch an toàn là thế nào?
Chuyến xe an toàn là thế nào?
Chuyến bay an toàn là thế nào, vân vân.
Tất cả những chỗ công sở, nhà máy rồi là công ty.
Thì mỗi một cái đơn vị nó chủ động được cái việc ấy.
Thì chúng ta có thể rất là an toàn.
Vâng, câu hỏi cuối xin được gửi tới bác sĩ.
Đó là bác sĩ có thể cho biết là trong thời gian tới.
Thì bác sĩ có dự đoán như thế nào?
Về diễn tiến của tình hình dịch bệnh ạ?
Việt Nam chúng ta có thể.
Cũng như hòa chung trong cái.
Dòng chảy của thế giới.
Năm 2022 có thể là chấm dứt.
Dưới cái dạng đại dịch.
Với điều kiện là chúng ta phải đảm bảo.
Về vaccine theo đúng.
Cái tiêu chuẩn. Chẳng hạn.
Là những người già, những người có bệnh nền.
Phải tiêm 100%.
Cái thứ hai là người dân.
Phải thực hành cái chuyện 5K cho nó rất là.
Tốt để kiềm chế cái số.
Cái số lây nhiễm.
Và nếu mà chúng ta.
Có thuốc kháng virus.
Mà tiếp cận đầy đủ.
Có cái lộ trình.
Điều trị tốt.
90%, 95% là nhẹ.
Và không triệu chứng thì hoàn toàn.
Chúng ta có thể chung sống an toàn.
Phát triển kinh tế xã hội.
Sẽ được tốt hơn và điều hy vọng.
Là chúng ta sẽ những cái đời.
Dự đoán đấy là sẽ đúng.
Còn tôi cũng nói lại.
Rằng là lời dự đoán ấy.
Là kèm theo những điều kiện.
Trong đấy điều kiện của người dân.
Chủ động, y tế cơ sở tốt.
Vaccine và thuốc kháng virus.
Thì đấy là những điều kiện quan trọng nhất.
Thì chúng ta có thể kiểm soát dịch.
Một cách an toàn.
Một lần nữa xin được cảm ơn.
Những chia sẻ của bác sĩ.
Trong chương trình ngày hôm nay.